Viêm phổi, viêm mảng não, viêm tay giữa và nhiễm trùng máu là những căn bệnh nguy hiểm do vi khuẩn phế cầu gây nên.
Nếu như trước đây Việt Nam chỉ có vaccine phòng bệnh do vi khuẩn phế cầu cho trẻ dưới 5 tuổi.
Thì nay vaccine phế cầu 13 mới được đưa về Việt Nam và sẽ được dùng rộng rãi cho người lớn, trẻ trên 5 tuổi để phòng ngừa những căn bệnh trên.
Đây được xem là thông tin vui với hàng triệu người dân Việt Nam bởi tỷ lệ trẻ trên 5 tuổi và người lớn có nhu cầu tiêm vaccine.
Để ngăn ngừa các bệnh nguy hiểm do phế cầu khuẩn gây ra là rất lớn.
Phế cầu khuẩn thường trú trong hầu họng, loại vi khuẩn này có nhiều chủng rất phức tạp.
Dễ dàng lây truyền qua đường hô hấp khi tiếp xúc với người bị bệnh hoặc người khỏe mạnh mang virus trong người.
Vaccine phế cầu 13 đã được sử dụng tại hơn 100 quốc gia trên thế giới.
Được chứng minh phòng bệnh hiệu quả và an toàn cho trẻ em và người lớn.
Những căn bệnh do vi khuẩn phế cầu gây ra rất phổ biến.
Nhiều người mắc phải và tỷ lệ biến chứng gây tử vong cũng khá cao.
Như viêm phổi, viêm màng não, viêm tai giữa, nhiễm trùng máu.
Chính vì vậy, tiêm phòng là biện pháp hữu hiệu để ngăn ngừa bệnh.
Trẻ từ 24 tháng tuổi, người trưởng thành và người cao tuổi chỉ cần tiêm một mũi duy nhất cho hiệu quả bảo vệ lâu dài.